Chỉ trong khoảng hơn 4 giờ bay sẽ giúp cắt giảm đáng kể tổng thời gian đi lại giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Góp phần mở ra nhiều cơ hội giao thương du lịch, thúc đẩy kinh tế hai nước phát triển.
Đồng thời là cầu nối để hành khách dễ dàng nối chuyến trên các nước trong khu vực Đông Nam Á như Indonesia, Singapore, Thái Lan.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, Sở Công Thương Hà Nội cho biết là đã sẵn sàng nguồn hàng.
Để phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 trong 2 tháng kể từ ngày 7 tháng 12 năm 2019 cho đến tháng 8 tháng 2 năm 2020, đặc biệt là các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Cụ thể, gạo là 191.400 tấn, thịt lợn là 44.600 tấn, thịt gà 14.800 tấn, thịt bò là 12.306 tấn, trứng gia cầm 260 triệu quả, 247.400 tấn rau củ.
Thực phẩm chế biến là 12.800 tấn.
thủy hải sản 11.364 tấn, nông lâm sản khô khoảng 3.500 tấn, 3.000 tấn bánh mứt kẹo, 200 triệu lít rượu bia nước giải khát, 200.000.
Mét khối xăng dầu và các mặt hàng về may mặc, điện máy.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố đã đạt khoảng 31.200 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết của năm 2019.
Trong đó, thành phố có khả năng tự cung ứng một lượng hàng Tết nhất định như là mặt hàng gạo.
Ứng được 27% nhu cầu, thịt gà, thịt bò đáp ứng 12,1%, thực phẩm chế biến đáp ứng 30%, rau củ quả đáp ứng 47.
Cũng theo Sở Công Thương Hà Nội, để góp phần bình ổn thị trường dịp Tết.
Hiện có 22 đơn vị đăng ký tham gia chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu với tổng giá trị hơn 18.000 tỷ đồng.
Do đó, giá nhiều mặt hàng tiêu dùng thiết yếu sẽ khó tăng phi mã vì nguồn hàng đã khá dồi dào.
Mỹ vừa đề nghị Việt Nam giảm thuế nhập khẩu một loạt mặt hàng nông sản ngay trong năm 2020 và có lộ trình về 0% trong các năm tiếp theo.
Theo đề xuất, thịt gà và sản phẩm chế biến từ thịt gà được đề nghị giảm thuế về 5.
Vào năm 2020 và còn 0% vào năm 2028.
Ngoài thịt gà, Mỹ cũng đề nghị Việt Nam giảm thuế với táo tươi, nho tươi nhập từ nước này về 0% ngay trong năm.
2020, lúa mì khoai tây chế biến được đề nghị giảm thuế xuống 6% vào năm 2020 và 0% vào năm hai nghìn hai mươi.
Tương tự, thuế nhập khẩu thịt lợn được Mỹ đề nghị giảm xuống 18,9% vào năm 2020 và 0% vào năm 2021.
Trước đề nghị từ phía Mỹ, Bộ Tài chính dự kiến giảm thuế suất các mặt hàng trên, nhưng mức giảm thấp hơn con số Mỹ đưa ra.
Trung tâm giống và Kỹ thuật Thủy sản Phú Yên cho biết, kết quả quan trắc môi trường tại các vùng nuôi tôm hùm Phú Yên đầu tháng 12 cho thấy là các chỉ số đã cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều yếu tố bất lợi. Do vậy mà ngành chức năng khuyến cáo người nuôi tôm hùm triển khai những giải pháp để bảo vệ tôm hùm trong thời điểm cuối năm.
Mặc dù kết quả quan trắc môi trường cho thấy hầu hết các chỉ số nằm trong ngưỡng giới hạn cho phép.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho tôm nuôi, người nuôi tôm cần duy trì lồng nuôi tại.
Tầng giữa hoặc cách đáy khoảng 1,5 mét và gia cố lại lưới lồng.
Hệ thống dây neo phao lồng để tránh thiếu oxy cục bộ cho tôm nuôi, hạn chế thả nuôi mới.
San thưa mật độ nuôi trong lồng và giãn khoảng cách giữa các lồng nuôi, tách những cá thể tôm nhiễm bệnh nuôi riêng và cần tăng cường vệ sinh lồng nuôi sạch sẽ, tạo sự thông thoáng cho lồng nuôi và vùng nuôi.
Các hộ nuôi tôm hùm lồng cần tăng cường giám sát tình hình nuôi, thường xuyên theo dõi bản tin thời tiết để có kế hoạch phòng chống thiên tai, lụt bão.
Trong những thời điểm cuối năm, hạn chế rủi ro thấp nhất khi có diễn biến thời tiết xấu.
Đặc biệt là hiện nay giá tôm thương phẩm tăng trở lại, nhiều thương lái tập trung thu mua để phục vụ thị trường dịp Tết.
Các hộ nuôi tôm nên xuất bán khi tôm đã đạt kích cỡ thương phẩm để phòng ngừa các điều kiện thời tiết bất lợi trong giai đoạn cuối năm.
Do biến đổi thời tiết và người dân cũng ít chăm sóc cho nên sản lượng cà phê ở Hướng Hóa năm nay thấp.
Bên cạnh đó, thời điểm này đã là giữa vụ thu hoạch, thế nhưng giá cà phê xuống quá thấp và điều này đã làm cho người trồng cà phê ở Hướng Hóa gặp rất nhiều khó khăn.
Bà Nguyễn Thị Điền ở xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa trồng được 2 hectare cà phê.
Sản lượng cà phê năm nay của gia đình bà chỉ bằng 1/3 năm ngoái.
Ngoài sản lượng thấp, bà Điền cũng như nhiều người trồng cà phê.
Khác ở Hương Hóa đang lo lắng nhiều về sự bất ổn của thị trường. Một tuần rồi chưa có giá này mà mấy mỗi bữa thế là có ngày thì 42, ngày thì 43, ngày thì 405. Giá như gì thì e trả công đủ rồi và không đủ tiền phân mà trả nữa. Vay ngân hàng năm ngoái âm tiền phân 15 triệu và nợ 15 triệu. Chúng tôi đề nghị là có cái cơ chế để rồi tháo gỡ cho bà con.
Toàn huyện Hướng Hóa trồng được trên 5.000 hecta cà phê, đã vào giữa vụ cà phê rồi, nhưng tại các vườn cà phê ở Hướng Hóa, người dân cũng đang thu hoạch rất thưa thớt.
Những năm trở lại đây, do giá cả bấp bênh nên người dân trồng cà phê ở Hướng Hóa không mặn mà chăm sóc cà phê.
Đây cũng là vấn đề nan giải đối với chính quyền Hướng Hóa trong việc phát triển vùng nguyên liệu.
Huyện cũng là tuyên truyền vận động bà con trong cái vấn đề mà thu hái cà phê đảm bảo theo chất lượng.
Vận động và khuyến khích các cái doanh nghiệp trên địa bàn thu mua hết cái sản lượng mà bà con sản xuất ra.
Huyện cũng là làm việc với các cái tổ chức ngân hàng khoanh nợ, giãn nợ cũng như là ưu tiên có cái sự ưu đãi đối với trong cái vấn đề mà cho vay nguồn vốn, vừa là chăm sóc và tái canh cây cà phê.
Hương Hóa là một trong hai vùng chuyên canh cây cà phê của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Cà phê ở Hướng Hóa cũng đã có thương hiệu.
Những khó khăn hiện tại đang đòi hỏi cần phải có giải pháp.
Tối ưu để giữ được chất lượng và ổn định theo quy hoạch cây cà phê trên địa bàn Hướng Hóa trong những năm tiếp theo.
Bao thuốc lá lậu là tang vật vừa bị công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh thu giữ.
Vụ việc được phát hiện vào sáng ngày hôm nay khi lực lượng chức năng đang tuần tra kiểm soát tại tuyến đường thuộc địa bàn xã Thạch Lâm, huyện Thạch Hà.
Cụ thể, phát hiện xe ô tô.
Do Vũ Ngọc Hoàn ở huyện Lộc An, tỉnh Lâm Đồng điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện dưới thùng có 20 thùng cắt tông, bên trong có đựng thuốc là nhãn hiệu Hero.
Lái xe đã không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc xuất xứ cũng như những giấy tờ có liên quan đến số hàng nói trên.
Theo khai nhận của lái xe Vũ Ngọc Hoàn, số hàng trên được một chủ hàng tên là Hà ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị thuê trở từ Quảng Trị ra Hà Nội tiêu thụ với số tiền là 3 triệu đồng.
Và hiện công an huyện Thạch Hà đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên, tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Xuất phát từ những mâu thuẫn cá nhân trong việc khai thác thủy hải sản, tranh chấp ở ngư trường mà không ít các đối tượng đã sẵn sàng hủy hoại tài sản của các ngư phủ khác.
Hành động côn đồ trên không những phá hủy tài sản mà còn nguy hại đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Công an tỉnh Cà Mau đã có những biện pháp xử lý kịp thời để chấn chỉnh và ngăn.
Chặn các hành vi trên. Và phản ánh dưới đây cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn tại khung giờ này ngày mai.
Kinh hoàng, sợ hãi là tâm trạng của người ngư phủ này khi tận mắt chứng kiến nhiều tàu cá khác vây quanh và tấn công quyết liệt vào con tàu mà anh cùng ba ngư phủ khác đang làm thuê.
Theo các ngư phủ, khi đang khai thác trên vùng biển Tây thuộc địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Giữa tàu cá KG.
94512 ts đã xảy ra mâu thuẫn trong việc khai thác thủy sản trên biển.
Không lâu sau, xuất hiện nhiều tàu cá bao vây và đâm thẳng từ nhiều phía của con tàu.